Kính chào quý vị và các bạn. Các bạn đang theo dõi chương trình An ninh mạng của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình tuần trước, chúng tôi đã phản ánh đến quý vị và các bạn.
Các chiêu thức lừa đảo việc làm trực tuyến.
Trong số tuần này, chúng tôi tiếp tục gửi đến quý vị cảnh báo về những cạm bẫy việc nhẹ lương cao này.
Trước đó, xin mời quý vị và các bạn điểm lại các thông tin an ninh mạng tuần qua.
Công an Hà Nội cho biết thời gian qua, đơn vị đã cảnh báo nhiều trường hợp.
Khi tham gia hẹn hò online đã bị dụ dỗ đầu tư tài chính rồi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Có trường hợp lên tới hàng tỷ đồng.
Thủ đoạn của những kẻ lừa đảo là tìm kiếm nạn nhân thông qua các ứng dụng hẹn hò trực tuyến.
Được nhiều người sử dụng như Tinder, Easymart, Listmart, Hulo và tạo các tài khoản với thông tin giả mạo.
Sau khi kết bạn và tạo được mức độ tin tưởng, họ sẽ chuyển cuộc trò chuyện sang chủ đề tài chính.
Khuyến khích nạn nhân tham gia vào đầu tư tài chính đầy hấp dẫn.
Cục An toàn thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông khuyến cáo người dân cần cảnh giác.
Khi tham gia các ứng dụng hẹn hò online.
Lời mời kết bạn từ các người lạ trên các mạng xã hội, ứng dụng hẹn hò online.
Cẩn trọng khi tham gia ứng dụng, trang web đầu tư tài chính online có nhiều rủi ro.
Công an Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án, khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ 20 máy tính các loại, khoảng 3.000 điện thoại chất lượng kém, hàng giả.
Là công cụ các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội cùng nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.
Nhóm đối tượng lừa đảo này chiếm đoạt tài sản dưới hình thức lừa bán điện thoại di động giá rẻ.
Trên các nền tảng mạng xã hội Facebook, Shopee, Lazada, TikTok, Tiki.
Các đối tượng đăng tải hình ảnh của điện thoại thông minh chính hãng với giá rẻ hơn rất nhiều so với thực tế.
Chỉ dao động từ 1,5 triệu đồng đến 2 triệu đồng, sau đó giao hàng là sản phẩm giả.
Cơ quan chức năng cảnh báo người dân tuyệt đối tỉnh táo khi đọc các đánh giá của người mua khác về chất lượng sản phẩm.
Ngoài ra, người dân cũng nên tìm hiểu về chính sách bảo hành và hoàn tiền của bên bán hàng để đảm bảo quyền lợi cho bản thân.
Apple gửi cảnh báo tới những người dùng iPhone trong diện có nguy cơ trở thành nạn nhân của cuộc tấn công phần mềm gián điệp đánh thuê.
Tuy nhiên, việc này không nhắm đến đa số người dùng mà chỉ những mục tiêu cụ thể như chính trị gia.
Nhà báo, tổ chức dân sự, doanh nghiệp. Apple đã gửi thông báo về mối đe dọa này qua email đăng ký.
Apple ID cũng như iMessenger của những người có thể trở thành nạn nhân ở 92 nước.
Ngoài ra, khi đăng nhập trang Apple ID, người dùng cũng nhận được cảnh báo tương tự.
Cơ quan chức năng khuyến cáo những người dùng nhận được thông báo trên nên liên hệ đến bộ phận kỹ thuật của công ty để được hỗ trợ.
Những người dùng iPhone chưa nhận được cảnh báo cũng cần hết sức cảnh giác với các rủi ro bảo mật.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa trao giấy phép thiết lập mạng viễn thông công cộng di động mặt đất sử dụng công nghệ 5G.
Cho Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT.
Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, với việc đấu giá thành công.
Quyền sử dụng tần số vô tuyến điện, Bộ Thông tin và Truyền thông đã chính thức cấp phép thiết lập mạng.
Và cung cấp dịch vụ thông tin di động mặt đất sử dụng công nghệ 5G từ ngày 11 tháng 4 năm 2024.
Thông qua đó, các doanh nghiệp sẽ nhanh chóng triển khai thương mại hóa 5G trên phạm vi toàn quốc trong năm 2020.
Hình thành một hạ tầng mới thúc đẩy phát triển kinh tế số, xã hội số, chính phủ số tại Việt Nam.
Sau một thời gian tạm lắng, chiêu lừa cộng tác viên online việc nhẹ lương cao bắt đầu hoạt động rầm rộ trở lại.
Hình thức lừa đảo này tưởng như là chiêu trò cũ, thế nhưng nhiều nạn nhân vẫn mắc bẫy.
Qua những thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Lừa đảo, việc nhẹ lương cao là một trong 24 hình thức lừa đảo trên không gian mạng được Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và Bộ Công an liên tục đưa ra các cảnh báo, đồng thời tổ chức nhiều chương trình tuyên truyền phổ biến.
Nâng cao nhận thức để người dân cảnh giác.
Họ cũng bảo là kiểu cái này thì kiểu như là làm với cả hệ thống Lazada nó cũng uy tín ấy.
Nên lúc nào rảnh thì cũng có thể làm.
Để kiếm thêm kiểu thế.
Thì mấy nhiệm vụ đầu ấy thì nó khoảng tầm mấy triệu.
Thì em có thể tự thanh toán được và họ cũng trả hoa hồng rất là sòng phẳng.
Sau đến khi đến cái đơn hàng kiểu lớn quá ấy, em có phải đi vay mọi người để thanh toán.
Bởi vì em sợ là nếu mà lúc ấy dừng lại thì mình kiểu mình sẽ mất hết ạ.
Nên lúc đấy là kiểu tâm lý là kiểu cố để cứu vãn được cái gì thì cứu ạ.
Tổng cộng em đã thanh toán cho cái bên đấy thì chắc khoảng tầm hơn 1 tỷ.
Đây là chia sẻ của một nạn nhân bị lừa hơn 1 tỷ đồng khi tham gia chốt đơn, thanh toán đơn hàng trực tuyến.
Không chỉ có nạn nhân trên.
Thời gian gần đây, có rất nhiều nạn nhân đã đến cơ quan công an địa phương trình báo.
Việc bị lừa tiền khi nhận việc làm trên mạng.
Điểm chung của các nạn nhân là tin theo lời quảng cáo của kẻ gian.
Với mỗi đơn hàng thực hiện thành công.
Người làm sẽ được hưởng lãi suất cao từ 10 đến 15% giá trị đơn hàng.
Khi thanh toán.
Các đơn hàng đầu tiên có giá trị nhỏ.
Nạn nhân vẫn sẽ được hưởng hoa hồng.
Tuy nhiên, đến đơn hàng có giá trị cao hơn.
Các đối tượng lừa đảo sẽ chiếm đoạt số tiền và biến mất.
Đối tượng hướng đến của kẻ lừa đảo là những phụ nữ đang nuôi con nhỏ.
Học sinh, sinh viên hoặc những người đang thất nghiệp có nhu cầu bán hàng online để kiếm thêm thu nhập.
Đối tượng sử dụng nhiều số điện thoại, tài khoản mạng xã hội.
Đánh vào ham muốn nhanh kiếm được tiền của nạn nhân.
Và đặc biệt, trong quá trình lừa đảo, các đối tượng liên tục dồn ép nạn nhân.
Khiến họ bị ảnh hưởng tâm lý, rơi vào trạng thái hoang mang, lo lắng.
Và sợ rằng sẽ không lấy lại được số tiền, buộc nạn nhân phải tiếp tục chuyển tiền.
Khi số tiền nạp lên đến giá trị lớn, đối tượng lừa đảo đưa ra nhiều lý do rất khó tin.
Như tài khoản bị đóng băng, hệ thống lỗi để trì hoãn việc rút tiền.
Từ đó chiếm đoạt hoàn toàn tài sản của nạn nhân.
Có những cái chiêu trò cách thức, ví dụ như là tuyển việc nhẹ lương cao.
Không cần yêu cầu kinh nghiệm mà vẫn có thể làm được.
Thì những cái đấy em cũng gặp phải một số trường hợp rồi.
Rất cần những cái công ty hoặc là những nhà tuyển dụng đến tuyển dụng trực tiếp.
Em sẽ tránh được những rủi ro cao nhất.
Hồi đầu mới lên thì em cũng có gặp vài một số trường hợp lừa đảo như vậy.
Một số đối tượng này thì chủ yếu là lừa đảo trên mạng, nhắm vào tiền lương cao.
Giới thiệu công việc đầu tiên là giới thiệu công việc thì mơ hồ, không rõ vị trí.
Rồi sau đó sẽ yêu cầu bọn em là đóng thêm tiền vào để nhận đơn hàng hay là giúp đơn gì đấy.
Đấy, sau đó sẽ lừa bọn em để bọn em bắt bọn em nộp tiền vào.
Riêng bản thân em thì em nghe thấy ngay từ đầu thì em đã hỏi là có mất phí gì không.
Còn nếu như bên đó yêu cầu em mà phải bỏ thông tin cá nhân ra.
Hoặc là phải gửi tiền ra thì em sẽ bảo là em không phù hợp với vị trí đấy.
Hình thức lừa đảo này đã liên tục được cơ quan chức năng đưa ra cảnh báo.
Trong thời gian qua, cùng với đó là các biện pháp phòng tránh cho người dân.
Tuy nhiên, sau một thời gian tạm lắng, chiêu trò cũ này đang có dấu hiệu rầm rộ trở lại.
Để tránh sập bẫy, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần tuyệt đối nâng cao cảnh giác.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp thông qua nhiều nguồn khác nhau.
Để kiểm chứng tính chính xác, nên tìm đến những văn phòng công ty có danh tiếng, uy tín.
Hoặc các trang web chính thống của họ.
Người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, thường xuyên tìm hiểu thông tin.
Cập nhật về tình hình, phương thức thủ đoạn lừa đảo tài chính mới qua các nguồn tin cậy.
Người dân cần thận trọng tìm hiểu, kiểm tra thông tin, tính pháp lý trước khi thực hiện các giao dịch tài chính trên không gian mạng.
Tuyệt đối không nên tin tưởng vào các lời mời chào, quảng cáo.
Về các chương trình có ưu đãi hấp dẫn hay là những lời hứa hẹn của các đối tượng.
Về mức hoa hồng lợi nhuận cao bất thường mà các đối tượng đưa ra.
Một số khuyến cáo người dân khi tìm việc trên mạng xã hội.
Cần tìm hiểu kỹ người giới thiệu và chính sách của công ty mà đối tượng nhắc tới.
Không nên quá tin tưởng vào những lời đề nghị quá hấp dẫn.
Và những công việc dễ dàng, không quan trọng trình độ hay kỹ năng.
Không nên chuyển tiền cho người lạ.
Đặc biệt là nếu họ yêu cầu tạm ứng trước khi bắt đầu công việc.
Tuyệt đối không đặt cọc cho các đối tượng dưới bất cứ hình thức nào.
Khi chưa nắm bắt rõ ràng thông tin và mức độ uy tín.
Không được cung cấp thông tin cá nhân, số tài khoản ngân hàng.
Hay mã OTP cho bất kỳ ai và dưới bất kỳ hình thức nào.
Khi phát hiện ra dấu hiệu hoặc đã trở thành nạn nhân của những trường hợp lừa đảo.
Người dân cần nhanh chóng tố giác các hành vi lừa đảo.
Đến các cơ quan.
Có thẩm quyền để hạn chế tối đa rủi ro thiệt hại.
Đồng thời bảo đảm quyền lợi hợp pháp của mình.
Trên thực tế, không có việc làm nào dễ dàng mà có thu nhập cao.
Vì vậy, người dân không nên tin vào những lời hứa việc nhẹ lương cao.
Có thể dẫn đến những hậu quả không mong muốn.
Đến đây, thời lượng chương trình An ninh mạng tuần này của Truyền hình Nhân dân đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tuần sau.